Hàng ngày. Vậy thì xin được hỏi thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa rằng là.
Ngoài cái lứa tuổi, cái độ tuổi của chị em chúng ta mà nhất là khi mà tiệm cận 30.
Trở đi thì còn những cái đối tượng nào mà sẽ dễ.
Bị nám sạm da nữa thưa chị? Vâng, thưa chị, thật ra thì.
Ngoài những cái yếu tố như bác sĩ Hà phân tích liên quan đến lứa tuổi.
Thì nó sẽ liên quan đến một số những cái bệnh lý hormone.
Ví dụ như là bệnh lý tuyến giáp hay là những cái bệnh lý tuyến thượng thận chẳng hạn.
Thì chính vì thế cho nên là ngoài cái việc là tự chăm sóc.
Bản thân hàng ngày thì chúng ta phải có một cái thói quen là tầm soát các cái loại bệnh tật.
Đặc biệt là những cái bệnh lý nội tiết, bởi vì là đôi khi là nó lại.
Chính là cái nguyên nhân chính. Mặc dù nhiều khi mình chăm sóc rất là kỹ rồi nhưng mà chúng ta.
Lại vẫn xuất hiện những cái thứ như vậy. Thế cho nên là nó cũng như anh Hải.
Cũng nói là bây giờ nó cũng có liên quan rất là nhiều đến tình trạng là lão hóa da.
Cũng như một số loại bệnh tật khác. Cho nên là không phải là cứ tự nhiên chúng ta.
Bị hoặc là cứ phải ngoài 30.
Chúng ta sẽ phải tập trung đến vấn đề là sức khỏe chung của chúng ta nữa.
Dạ, quay trở lại với tiến sĩ bác sĩ Vũ Thái Hà thì.